Đại hội các đảng bộ trực thuộc Trung ương đã họp phiên bế mạc, kết thúc thành công đại hội.
Sau đây là tổng hợp của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hôm nay 22 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Ngãi lần thứ 20.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã bế mạc.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao dự và chúc mừng đại hội.
Hội đã thảo luận và nhất trí thông qua nghị quyết về phương hướng, mục tiêu và nhiệm vụ của Đảng bộ nhiệm kỳ 2020-2025.
Đại hội đã bầu 13 đồng chí vào Ban Thường vụ Tỉnh ủy, đồng chí Bùi Thị Quỳnh Vân.
Tái cử chức danh Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi khóa 20, nhiệm kỳ 2020-2025.
Chiều nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Đà Nẵng lần thứ 22 họp phiên bế mạc.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao dự và chúc mừng đại hội.
Đại hội đã thảo luận thông qua nghị quyết về phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của Đảng bộ thành phố nhiệm kỳ 2020-2025.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 51 đồng chí.
Bầu đoàn đại biểu dự đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Đồng chí Nguyễn Văn Quảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy, được bầu làm Bí thư Thành ủy Đà Nẵng nhiệm kỳ 2020.
Chiều nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Ninh Bình lần thứ 22 đã tiến hành phiên bế mạc.
Đại hội đã thảo luận nhất trí thông qua nghị quyết về phương hướng, mục tiêu và nhiệm vụ của Đảng bộ nhiệm kỳ.
Đại hội đã bầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Bình gồm 15 đồng chí.
Đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà được bầu giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình.
Đại hội bầu 19 đại biểu chính thức và đại biểu dự khuyết đi dự Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.